Sau khi thăm hỏi đồng bào bị thiên tai tại tỉnh Quảng Ngãi, chiều qua đoàn công tác Văn phòng Chủ tịch nước do Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dẫn đầu đã tới thăm và tặng quà người dân vùng rốn lũ xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm, tặng quà và hỗ trợ số tiền 10 triệu đồng cho gia đình anh Nguyễn Văn Lý, 46 tuổi, trú ở thôn Tùng Giảng, xã Phước Hòa, có nhà bị sập hoàn toàn do lũ lụt.
Phó Chủ tịch nước đề nghị lãnh đạo huyện Tuy Phước tiếp tục quan tâm, chăm lo đến đời sống nhân dân vùng lũ, không được để bà con đói do mưa lũ.
Phó Chủ tịch nước đã tặng 20 suất quà cho người dân bị sập nhà do lũ lụt, mỗi suất quà trị giá 10 triệu đồng.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định, trong khoảng thời gian một tháng, Bình Định phải gánh chịu 5 đợt lũ, làm 36 người chết, 350 căn nhà bị sập đổ hoàn toàn, nhiều gia đình mất trắng tài sản, rơi vào cảnh màn trời chiếu đất.
Thiệt hại ước tính ban đầu hơn 1.230 tỷ đồng.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng cho trẻ em vùng lũ tỉnh Bình Định 300 triệu đồng để mua sách vở, giúp các em tiếp tục đến trường.